Tổng cục Dân số và Kế hoạch hóa gia đình Bộ Y tế tổ chức lễ phát động tháng hành động quốc gia về dân và Ngày dân số Việt Nam với chủ đề.
Đồng hành cùng sự nghiệp dân số và phát triển vì sự phồn vinh của đất nước. Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam tham dự và chỉ đạo tại lễ phát động.
Tại lễ phát động, Tổng cục Dân số Kế hoạch hóa Gia đình Bộ Y tế cho biết, Việt Nam đang ở thời kỳ dân số vàng với khoảng 69% tổng dân số trong độ tuổi lao động.
Đây là thời kỳ mang lại cơ hội lớn để nâng cao chất lượng dân số, chất lượng nguồn nhân lực, yếu tố quyết định sự phát triển bền vững của đất nước.
Tuy nhiên, trong bối cảnh Việt Nam bước vào thời kỳ già hóa dân số với tốc độ nhanh, nhiều vấn đề đặt ra cần quan tâm đối với dân số nói chung và dân số nữ nói riêng.
Phát biểu tại lễ phát động, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam kêu gọi các bộ ngành đoàn thể và các tầng lớp nhân dân hưởng ứng và tích cực tham gia các hoạt động.
Đồng hành cùng sự nghiệp dân số và phát triển vì sự phồn vinh của đất nước trong tháng hành động quốc gia về dân số.
Đưa công tác dân số Việt Nam nhanh chóng bước sang trang mới với những thành công mới, góp phần phát triển bền vững đất nước.